Nhân kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, sáng nay tại Cà Mau đã diễn ra lễ khánh thành công trình tưởng niệm đồng chí Trần Văn Thời, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Đồng chí Trần Văn Thời là đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam, nguyên là bí thư Tỉnh ủy Bạc Liêu, có nhiều đóng góp to lớn cho cách mạng và cho Đảng bộ, chính quyền tỉnh Cà Mau, xưa kia là tỉnh Minh Hải, trong kháng chiến chống thực dân xâm lược.
Ghi nhận những đóng góp to lớn của đồng chí, Đảng bộ Cà Mau đặt tên cho một huyện trong tỉnh mang tên Trần Văn Thời.
Ngoài ra, mảnh vườn ao cá nơi gia đình đồng chí sinh sống xưa kia được Đảng bộ, chính quyền tỉnh Cà Mau đầu tư phục dựng lại không gian di tích, đồng thời chỉ đạo việc tu bổ, tôn tạo để bảo đảm sự trang nghiêm, để nơi đây trở thành địa chỉ đỏ giáo dục truyền thống đấu tranh cách mạng, lòng yêu quê hương đất nước cho thế hệ trẻ hôm nay và mai sau.